Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo những ngày tới thì nguy cơ xảy ra trượt lở đất, đá, lũ quét ở các tỉnh vùng núi phía Bắc là rất lớn, do ảnh hưởng bởi mưa kéo dài khiến đất bị bão hòa trong nước.
Sau cơn mưa vượt mức lịch sử 36 năm vào chiều ngày 29 tháng 5, từ nay đến hết ngày 31 tháng 5 ở khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa tại các khu vực miền núi và Trung du Bắc Bộ được cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia dự báo sẽ phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 120 mm.
Tại khu vực Đồng bằng Bắc Bộ bao gồm cả khu vực Hà Nội cũng sẽ được dự báo có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nguy cơ rất cao sẽ ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong những ngày tiếp theo, bắt đầu từ ngày 1 tháng 6, mưa rông mạnh sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực vùng núi Bắc Bộ, cục bộ có một số điểm xuất hiện mưa to.
Do vậy, người dân cần đặc biệt đề phòng với các hiện tượng trên, tránh gây thiệt hại về người và tài sản, vật chất trong những ngày tới.